Tỉnh Bắc Kạn đã được đầu tư hơn 800 triệu đồng từ nguồn vốn Quỹ bảo trì đường bộ Việt Nam.
Để xây dựng cơ sở vật chất trạm cân tải trọng ô tô trên quốc lộ 3.
Tuy nhiên, do xây dựng không hợp lý nên từ tháng 9 năm 2015 đến nay, trạm cân này vẫn không được sử dụng.
Trạm cân tải trọng ô tô tỉnh Bắc Kạn được xây dựng bên cạnh quốc lộ 3 đoạn qua xã Thanh Bình.
Bao gồm các hạng mục đường vào, nhà trạm và các hạng mục phụ trợ khác.
Tuy nhiên, trạm cân chỉ hoạt động được gần một tháng thì không sử dụng được.
Nguyên nhân chủ yếu là do thiết kế không hợp lý, đường hẹp, cua gấp, vướng hai cột điện.
Nên ô tô ra vào trạm cân rất khó khăn.
Quốc lộ 3 tại vị trí đặt trạm cân quá hẹp, khi dừng ô tô để đưa vào cân gây ách tắc, xung đột giao thông.
Bên cạnh đó, trạm cân quá gần khu dân cư cũng làm dân địa phương bức xúc.
nguyên nhân chủ yếu là do thiết kế không hợp lý đường hẹp cua gấp vướng hai cột điện
nên ô tô ra vào chạm cân quá hẹp khi dừng ô tô để đưa vào cân gây ách tắc xung đột giao thông
Khắc phục những bất cập này, trong tháng 3 năm 2016, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Bắc Kạn đã đầu tư thêm 221 triệu đồng.
Từ quỹ bảo trì đường bộ của tỉnh để mở rộng, kéo dài hai đầu trạm cân, di chuyển hai cột điện.
Để ô tô các loại ra vào trạm cân được thuận lợi, đồng thời sẽ có biện pháp để không gây ảnh hưởng đến đời sống của nhân dân.
Ở gần trạm cân tải trọng ô tô.
Dự kiến việc khắc phục những bất cập tại trạm cân này sẽ được thực hiện xong trong tháng 3.
để đưa vào sử dụng từ tháng bốn năm hai nghìn mười tám